Israel đã áp đặt lệnh cấm hàng hóa xuất khẩu của Palestine qua cửa khẩu biên giới.
Một động thái mà phía Palestine gọi là diễn biến leo thang nguy hiểm.
Trong bối cảnh tranh cãi thương mại kéo dài 5 tháng qua.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Israel cho hay, từ ngày 9 tháng 2.
Xuất khẩu nông sản Palestine qua cửa khẩu biên giới Allenby bị cấm.
Cửa khẩu này nối Jordan vào vùng bờ Tây bị chiếm đóng.
Là lối duy nhất để đưa hàng hóa Palestine ra các thị trường nước ngoài.
Động thái này nhằm đáp trả quyết định của Palestine ngừng nhập khẩu bê từ Israel từ tháng 10 năm 2019.
Bộ trưởng Nông nghiệp Palestine Riyad Atari cho rằng.
Việc Israel chặn xuất khẩu nông sản của Palestine vi phạm tất cả các thỏa thuận song phương.
Và là một hành động nguy hiểm.